Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông xuất hiện một vùng áp thấp.
Khả năng phát triển mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, ảnh hưởng đến đất liền của nước ta.
Dự báo miền Bắc sẽ có mưa nhiều cả tuần, từ ngày mai 30 tháng 7 mưa sẽ xảy ra ngắt quãng trong ngày.
Miền Trung nắng nóng cũng sẽ dịu dần, mưa rông rải rác về chiều tối.
Sang ngày mai 30 tháng 7 chấm dứt hoàn toàn đợt nắng nóng kéo dài gần tháng qua.
Mưa cũng tập trung ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, cảnh báo có mưa to trong các ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 8.
Khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ mưa diện rộng từ nay đến ngày hai tháng 8, tập trung về chiều tối, đề phòng rông lốc, sấm sét và gió giật mạnh.